Thưa quý vị, dịch Covid-19 đã ảnh hưởng rất lớn tới công tác tiếp nhận máu tình nguyện.
Hiện lượng máu dự trữ tại trung tâm truyền máu bệnh viện Chợ Rẫy.
Thành phố Hồ Chí Minh đã gần chạm đáy, khiến bệnh viện phải lên tiếng cầu cứu.
Thông thường, lượng máu dự trữ trung bình tại trung tâm truyền máu Chợ Rẫy.
Luôn khoảng 10.000 đơn vị máu.
Tuy nhiên đến thời điểm hiện tại, ở đây chỉ còn dưới 1.400 đơn vị.
Thời gian vừa qua, do thực hiện giãn cách xã hội để phòng chống Covid-19.
Kế hoạch để tiếp nhận máu lưu động của trung tâm truyền máu gần như bị đóng băng.
Bên cạnh đó, số người đến hiến máu trực tiếp cũng giảm.
Chỉ còn khoảng 20 người một ngày, khiến lượng máu dự trữ gần chạm đáy.
Điều này ảnh hưởng đến hoạt động cấp cứu và điều trị cho bệnh nhân.
Cũng như cung ứng cho các bệnh viện phía Nam.
Vì vậy, trung tâm truyền máu Chợ Rẫy kêu gọi sự chung tay của cộng đồng.
Để hiến máu cứu người, mang lại niềm hy vọng cho những bệnh nhân kém may mắn.